Quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay. Chính phủ cho phép giảm 50% lệ phí trước bạ khi đăng ký ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước tới hết năm 2000.
Doanh nghiệp mong chờ, người mua xe háo hức.
Tuy nhiên, trong nghị quyết 84 Chính phủ ban hành chưa ấn định ngày giảm lệ phí.
Vậy khi nào người mua xe ô tô mới được giảm 50% lệ phí trước bạ?
Bộ Tài chính cho biết vụ chính sách thuế đang xây dựng dự thảo nghị định về giảm phí trước bạ.
Dự kiến sẽ ban hành sau khoảng 2 tháng nữa.
Như vậy, nếu các thủ tục hành chính sớm được hoàn tất.
Nghị định dự kiến sẽ được ban hành từ tháng 8 năm 2020.
Tức là người dân có thể mua xe ô tô được giảm phí trước bạ trong vòng 5 tháng tới hết năm 2020 khi nghị quyết hết hiệu lực.
Bộ Tài chính Indonesia vừa quyết định áp thuế suất mới trong khoảng từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 11 năm 2022.
Nhằm bảo vệ các nhà sản xuất trong nước trước sự gia tăng các mặt hàng vải, sợi và rèm cửa nhập khẩu.
Tuy nhiên, một số quốc gia được miễn áp dụng thuế suất mới.
Như các loại vải nhập khẩu từ Việt Nam.
Và Ấn Độ hay sợi tổng hợp và rèm cửa nhập khẩu từ Hồng Kông, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Trước đó, hãng xếp hạng tín dụng Moody đã cảnh báo tranh chấp thương mại Mỹ-Trung.
Có thể sẽ khiến các mặt hàng sợi, vải và hàng may mặc của Trung Quốc chuyển hướng sang Đông Nam Á.
Trong đó có Indonesia, qua đó phá vỡ sự ổn định cung cầu và gây tổn thương cho các nhà sản xuất địa phương.
Giá thịt lợn hơi ở các tỉnh miền Bắc đã có sự giảm nhẹ từ 1.000 đến 2.000 đồng một kg so với tuần trước, tuy nhiên vẫn còn ở mức rất cao. Hiện giá thịt lợn tại miền Bắc đang dao động trong khoảng 97.000 đồng đến 99.000 đồng một kg. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hiện đã chính thức cho phép nhập khẩu lợn sống để giảm giá thịt lợn hơi trong nước.
Tuy nhiên, do phải tuân thủ quy định của pháp luật hiện hành về kiểm dịch nhập khẩu, thực hiện.
Cách ly lợn sống nhập khẩu 30 ngày nên phải đến giữa tháng 7, lợn sống nhập khẩu mới chính thức được các doanh nghiệp đưa vào.
Tiêu thụ tại thị trường. Hiện tuy nguồn cung khan hiếm, giá thịt lợn hơi tăng cao nhưng nhiều trang trại, hợp tác xã cũng không có lợn để bán. Thực hiện chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước về xác thực thông tin người dùng ví điện tử.
Ví dụ như ví điện tử Momo, phải cung cấp chính xác các thông tin trong hồ sơ mở ví điện tử trước ngày 7 tháng 7 năm 2020.
Việc xác thực tài khoản được thực hiện bằng cách chụp hai mặt chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân hoặc hộ chiếu.
Đây là quy định bắt buộc giúp người dùng tăng cường bảo mật tối đa khi sử dụng.
Nhất là sau đợt dịch COVID-19 vừa qua đã đẩy xu hướng thanh toán không dùng tiền mặt tăng mạnh.
Dễ dẫn đến nhiều rủi ro đi kèm.
Sau ngày 7 tháng 7, những tài khoản ví điện tử chưa xác thực sẽ bị tạm khóa dịch vụ.
Chủ sở hữu ví điện tử có thể giao dịch trở lại sau khi hoàn tất việc xác thực.
Tiền trong ví điện tử của người dùng được bảo toàn hoặc dễ dàng rút về tài khoản ngân hàng liên kết bất kỳ lúc nào.
Tổng cục Thống kê vừa tổ chức cuộc khảo sát nhanh nhằm thu thập thông tin về tác động của dịch COVID-19.
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh với gần 127 doanh nghiệp tham gia khảo sát.
Theo khảo sát.
Các doanh nghiệp đều cho rằng chi trả công lao động đang là gánh nặng lớn nhất đối với doanh nghiệp thời điểm hiện nay.
Trong đó lao động làm việc trong khu vực FDI hiện đang có mức lương ổn định nhất so với các khu vực doanh nghiệp còn lại.
Chỉ 13,8% doanh nghiệp FDI áp dụng giải pháp cho lao động nghỉ không lương.
Và 10,7 doanh nghiệp áp dụng giải pháp giảm lương nhân viên do tác động của dịch covid mười chín.
Doanh nghiệp nhà nước cho lao động giãn việc nghỉ luân phiên cao nhất.
Ngân hàng Nhà nước đang hoàn tất dự thảo sửa đổi, bổ sung thông tư 01.
Ban hành ngày 13 tháng 3 vừa qua, trong đó cho phép cơ cấu lại nợ.
Nhưng giữ nguyên nhóm nợ để hỗ trợ khách hàng vay vốn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước dự kiến sửa đổi quy định về khoảng thời gian phát sinh nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi.
Hoặc lãi của khoản cho vay, cho thuê tài chính được cơ cấu lại thời hạn trả nợ là trong khoảng.
Từ ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Đáng chú ý, Ngân hàng Nhà nước dự kiến cho phép tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Được cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi, giữ nguyên nhóm nợ đủ tiêu chuẩn.
Đối với nợ được giải ngân từ ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến trước ngày 25 tháng 4 năm 2020. Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình. Chương trình phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.